Và 20 ngôi nhà lân cận cũng bị hư hỏng nghiêm trọng. Trước đó, tại khu vực này đã có hiện tượng núi bị nứt, đặc biệt sau cơn bão số 3 và cơn bão số 4, nhờ được chính quyền địa phương cảnh báo, kịp thời cử lực lượng chức năng giúp người dân sơ tán ra khỏi vùng sạt lở nên không có thiệt hại về người. Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành khoanh vùng sạt lở.
Phối hợp bố trí cho người dân nơi ở tạm. Sau hoàn lưu cơn bão số 3 và số 4 trên địa bàn tỉnh Yên Bái có hàng nghìn hộ dân bị ảnh hưởng, 400 hộ phải bố trí tái định cư khẩn cấp. Hiện tại, tỉnh Yên Bái vẫn đang tiếp tục rà soát và đưa những hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cũng như tài sản.
Sau hoàn lưu cơn bão số 4, gia đình anh Lường Văn Thanh tại bản Ngoa, xã Phúc Sơn, huyện Văn Chấn bị lũ quét qua, rất may không gây thiệt hại về người.
Ngay sau lũ, chính quyền xã đã huy động lực lượng tại chỗ giúp gia đình anh khẩn trương tháo dỡ ngôi nhà, di chuyển đến nơi tái định cư mới. Cuộc sống của gia đình giờ trở nên an toàn hơn, không phải chịu cảnh sống chung với lũ.
sau hoàn lưu cơn bão số bốn gia đình anh lường văn thanh tại bản ngoa xã phúc sơn huyện văn chấn bị lũ quét qua rất may không gây thiệt hại về người cuộc sống của gia đình giờ trở nên an toàn hơn không phải chịu cảnh sống chung với lũ
Sau đấy thì xã cũng đã báo cáo với huyện, phòng ban chuyên môn để bố trí quỹ đất tái định cư để di chuyển các hộ dân đến nơi an toàn. Thì hiện tại thì ảnh hưởng của cơn bão số 4 thì có 3 nhà bị ảnh hưởng nặng nề nhất là.
Trong đó là có hai nhà bị trôi hoàn toàn và một nhà thì bị sập. Thì do đó xã cũng chỉ đạo lực lượng bốn tại chỗ xuống cùng với thôn bản, hộ gia đình giúp nhân dân di rời con người và tài sản đến nơi an toàn.
Hiện nay thì cơ bản cũng đã ổn định, có quỹ đất cho bà con nhân dân.
Trong năm 2017 và năm 2018, huyện Văn Chấn luôn là tâm lũ của tỉnh Yên Bái. Trong điều kiện còn nhiều khó khăn, song với mục tiêu nhanh chóng giúp người dân ổn định cuộc sống, tỉnh Yên Bái đã phê duyệt tái định cư với diện tích 12,8 ha cho nhân dân 5 huyện bị thiệt hại là Văn Chấn, Văn Yên, Trạm Tấu, Mù Cang Chải, Lục Yên.
Đến nay 400 hộ đã được bố trí đất và dựng lại nhà cửa.
Với tiêu chí gần đường giao thông, gần nguồn nước, đường điện.
Trong thời gian tới, tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục rà soát, tuyên truyền vận động người dân di rời các hộ dân ở những khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn, đồng thời bố trí kinh phí để hoàn thiện hạ tầng cần thiết tại các khu tái định cư, cùng với đó giúp người dân dựng lại nhà, di chuyển đồ đạc, tái sản xuất nông nghiệp.
Riêng tại huyện vùng cao Mù Cang Chải, đến ngày 24 tháng 8 năm 2018 đã di rời xong 121 trên 121 nhà.
Nhà đã dựng xong nhà mới.
Theo báo cáo nhanh từ các địa phương, đến ngày 25 tháng 8, mưa lớn những ngày qua đã làm cho một người thiệt mạng.
Nhiều tuyến đường, nhà cửa bị sạt, sập, hàng nghìn hecta lúa, hoa màu bị ngập úng tại các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Sơn La và Bình Thuận.
Mưa lũ cuốn trôi làm một người chết ở bản Nà Nội, xã Phỏng Lăng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Về giao thông có 48 điểm bị sạt lở.
Sơn La 17 điểm, Lào Cai 31 điểm.
Sạt nhiều đoạn canh, công trình thủy lợi ở Sơn La và Lào Cai.
Ngoài ra tại hai huyện của tỉnh Bình Thuận là huyện Tánh Linh và huyện Đức Linh, mưa lũ làm gần 2.250 ha lúa bị thiệt hại.
Trên 22 hectare cây rau màu bị ngập, trên 50 hectare thủy sản bị thiệt hại.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh bị thiệt hại, nhất là Thanh Hóa, Nghệ An, Bình Thuận.
Tiếp tục tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ.
Trong đó tìm kiếm người mất tích, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại về người, nhà.
Bị lũ cuốn trôi, bị sập đổ, bị sạt lở phải di rời.
Các địa phương tiếp tục vận hành trạm bơm tiêu cống tiêu để tiêu úng, bảo vệ lúa và hoa màu.
Xử lý môi trường, phòng chống dịch bệnh và sửa chữa cơ sở vật chất hạ tầng.
Tiếp theo chương trình, lũ về.
Nhiều làng nghề làm ngư cụ tại Đồng Tháp phấn khởi.
Ngày hội văn hóa các dân tộc thiểu số miền Trung góp phần bảo tồn phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Thưa quý vị và các bạn, cứ hẹn lại lên mỗi khi vào mùa nước nổi.
Nhiều nơi ở đồng bằng sông Cửu Long, nhất là các làng nghề làm ngư cụ mưu sinh mùa lũ.
Như đan lọp, dụng cụ bắt tép, nghề đóng xuồng, làm lưới, móc câu.
Lại rộn ràng hẳn lên. Riêng tỉnh Đồng Tháp, nhiều bà con làm nghề phấn khởi vì đây là thời điểm ăn đêm làm ra khi năm nay lũ về sớm. Thường.
Không khí làm việc tại đây càng khẩn trương hơn. Nghề nghiệp này là coi như là thịnh hành dữ lắm. Nghề xuồng ai cũng nhà nào cũng có mùa nước phải xài. Tháng 7, tháng 8, tháng 9, tháng 10 là 3 tháng đó. Từ tháng 7 tới tháng 10 là 3 tháng đó là vắng đắng nhất. Ngoài ra nhiều làng nghề khác như đan lưới, móc câu, đan lọp, đóng xuồng.
Ở các địa phương khác trong tỉnh Đồng Tháp cũng đang vào vụ thật đông vui nhộn nhịp.
Sau bao năm ngóng lũ, giờ đây những làng nghề ăn theo mùa nước nổi.
Đã có thể tự chuyển mình và hứa hẹn đón lũ sớm trong niềm vui trọn vẹn.
Thưa quý vị và các bạn, việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát.
Khai thác đất đá dưới chân đập Trà Cân, xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Thời gian qua đã gây nên mối lo ngại về nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn cho công trình thủy lợi này.
Sau khi có ý kiến phản ánh của người dân, chính quyền địa phương đã yêu cầu công ty này.
Dừng ngay hoạt động khai thác đất đá tại đây, đồng thời khắc phục diện tích khai thác.
Vượt ngoài ranh giới cho phép. Tuy nhiên, việc tổ chức khắc phục còn rất nhiều bất cập.
Đây là hiện trường khu vực khai thác đất đá của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản.
Hưng Lộc Phát tại thôn Phú Hải, xã Đại Hiệp.
Huyện Đại Lộc. Vị trí khai thác này chỉ cách bờ đập chính và tràn xả lũ đập Trà Cân khoảng 300 mét.
Việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát khai thác đất đá ngay dưới chân đập.
Đã làm cho đơn vị quản lý đập Trà Cân và người dân vùng hạ du lo lắng về nguy cơ mất an toàn con đập này.

Trước sự phản ánh kiến nghị của người dân và chính quyền địa phương, phòng Tài nguyên và Môi trường.
Huyện Đại Lộc đã tiến hành kiểm tra việc khai thác đất đá.
Lâu giờ thấy là rất lo lắng vấn đề này, thì quan điểm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện là rất là cương quyết.
Bây giờ là dừng cái hoạt động khai thác đá và đất san lấp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có văn bản yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát.
Dừng ngay hoạt động khai thác đất san lấp, xây dựng công trình và đá tảng lăn.
Tại dự án trang trại chăn nuôi nông lâm nghiệp kết hợp tại khu vực dưới chân đập Trà Cân.
Đồng thời yêu cầu khắc phục phần diện tích khai thác ngoài ranh giới cho phép.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Đại Lộc và các đơn vị liên quan tăng cường theo dõi, giám sát và báo cáo kết quả.
Về Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 31 tháng 8 tới đây.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ.
Vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2019.
Từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Ngày hội văn hóa các dân tộc thiểu số miền Trung lần thứ ba năm hai nghìn.
Diễn ra trong 3 ngày tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với các bộ ban ngành liên quan tổ chức.
Đã mang lại ý nghĩa sâu sắc với người dân Quảng Nam và các tỉnh trong khu vực.
Đây là sự kiện có ý nghĩa chính trị, văn hóa xã hội sâu sắc, góp phần giáo dục truyền thống yêu nước.
Lòng tự hào dân tộc, ý thức trách nhiệm trong việc giữ gìn, bảo tồn và phát huy.
Các giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào các dân tộc miền Trung.
Củng cố và tăng cường sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại ngày thi đấu đầu tiên của các môn thi thể thao đã chứng kiến nhiều gương mặt vận động viên trẻ.
Quen thuộc ở các giải thể thao cấp quốc gia và khu vực miền Trung.
Vận động viên môn bắn nỏ Hồ Văn Đế của đoàn Quảng Nam.
Người xuất sắc giành được huy chương vàng đầu tiên của ngày hội năm nay.
Anh Đế là người từng giành huy chương vàng tại Đại hội thể dục thể thao.
Toàn quốc cho biết, bắn nỏ không chỉ là môn thể thao đơn thuần.
Mà còn là nét văn hóa đã ăn sâu vào đời sống của đồng bào Bờ Nông. Tiếp bước cho ông trước kia, bởi vì cái nái nọ này là cũng.
Từ cha ông xưa đã để lại và mình trẻ này bổn phận bây giờ là phải, thứ nhất là phải là cố gắng tìm tòi và học từ những người xưa để bây giờ bản thân mình làm cho tốt, rồi còn phải là truyền đạt lại cho thế hệ trẻ sau này nữa, để là càng về sau này thì càng giữ được cái nền phong tục của người địa phương. Tại Ngày hội Văn hóa Thể thao các dân tộc miền Trung đã diễn ra hàng loạt hoạt động.
Từ văn hóa nghệ thuật quần chúng, thể thao và các trò chơi dân gian.
Đây không chỉ là nơi để tinh hoa văn hóa đồng bào các dân tộc dọc giải đất miền Trung.
Có cơ hội gặp gỡ giao thoa mà còn là nơi hội tụ của những con người giàu tâm huyết.
Đối với công tác bảo tồn và phát triển văn hóa đồng bào dân tộc thiểu số.
Hội Văn hóa các dân tộc miền Trung lần thứ ba năm 2018 tại Quảng Nam lần này á.
Thì chắc chắn rằng việc bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Sẽ học hỏi được rất nhiều cái kinh nghiệm cũng như là những cái nội dung trình diễn về nghệ thuật truyền thống.
Rồi các trò chơi dân gian, rồi các nghi thức lễ hội, vân vân.
Thì tỉnh Quảng Nam nói chung và đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh Quảng Nam nói riêng.
Sẽ học hỏi được nhiều kinh nghiệm, nhiều cái nghệ thuật truyền thống rất là bổ ích.
Quần chúng đến từ các tỉnh gồm cả là những cái nghệ nhân nhiều tuổi và cũng là những cái em nghệ nhân ít tuổi.
Có thể là cũng là đến đây để học hỏi, giao lưu và cũng thể là về địa phương mình.
Thì các em cũng tham gia ở làng bản của mình thì có thể là đưa được những cái nét văn hóa.
Trong ngày hội này về với lại địa phương mình để có cái bảo tồn văn hóa chính là chủ thể văn hóa đấy.
Chính là sẽ bảo vệ, phát huy và bảo tồn.
Phát huy cái văn hóa của dân tộc mình.
Ngày hội văn hóa các dân tộc thiểu số miền Trung năm nay chỉ diễn ra trong 3 ngày.
Nhưng đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng người dân và du khách.
Trong phần tin quốc tế, Thượng nghị sĩ Mỹ John McCain qua đời ở tuổi 81.
Hỏa hoạn gây thương vong lớn ở Trung Quốc.
Thượng nghị sĩ John McCain, một trong những chính trị gia có tầm ảnh hưởng lớn nhất nước Mỹ.
Đã qua đời ở tuổi 81 sau thời gian chống chọi với bệnh ung thư não.
Theo thông báo của văn phòng thượng nghị sĩ McCain.
Ông qua đời tại nhà riêng vào lúc 4 giờ 28 phút ngày 25 tháng 8 giờ địa phương.
Ở tuổi 81. Ông McCain bị chẩn đoán ung thư hồi tháng 7 năm ngoái.
Sau khi ông phẫu thuật loại bỏ cục máu.

trong mười tháng qua ông mccain đã bị trần đoán ung thư hồi tháng bảy năm ngoái
ông mccain đã kiên trì thực hiện các đợt xạ trị hóa trị chống lại căn bệnh ung thư
Nhưng vẫn tham gia vào các công việc quan trọng trên chính trường Mỹ.
Trước đó, ngày 24 tháng 8, gia đình ông McCain xác nhận ông sẽ dừng trị liệu ung thư.
Do bệnh tình ngày càng tiến triển nặng.
Và bản thân ông McCain đã quá yếu để có thể tiếp tục theo được phác đồ điều trị.
Thượng nghị sĩ McCain là chủ tịch Ủy ban quân vụ của Thượng viện Mỹ.
Ông đã giữ vai trò thượng nghị sĩ Cộng hòa qua 6 nhiệm kỳ.
Và từng tranh cử tổng thống Mỹ hồi năm hai.
Ngày 25 tháng 8, ít nhất 19 người thiệt mạng và 21 người bị thương.
Trong vụ hỏa hoạn khách sạn ở thành phố Cáp Nhĩ Tân, thủ phủ tỉnh Hắc Long Giang của Trung Quốc.
Trong số những người bị thương chỉ có duy nhất một trường hợp phải chuyển lên bệnh viện tuyến trên do vết bỏng nặng.
thông báo của cảnh sát cho hai vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc bốn giờ ba mươi sáu phút sáng theo giờ địa phương

Hàng trăm lính cứu hỏa ngay sau đó đã có mặt tại hiện trường để sơ tán hơn 80 người.
và giải cứu 20 người mắc kẹt trong khách sạn.
Theo thông báo mới nhất, chủ khách sạn đã bị tạm giữ.
Nguyên nhân vụ việc hiện được điều tra làm rõ.
Cùng ngày, Bộ Quản lý Tình trạng Khẩn cấp của Trung Quốc cũng hối thúc cơ quan chức năng tỉnh Hắc Long Giang khẩn trương triển khai công tác cứu hộ.
Ngoài ra, bộ này cũng yêu cầu kiểm tra công tác phòng cháy ở các khách sạn trên toàn quốc.
Ngày 25 tháng 8, nhà chức trách Mỹ cảnh báo bão nhiệt đới lên có nguy cơ gây lũ lụt tại khu vực đảo đông dân Oahu thuộc quần đảo Hawaii.
Sau khi ảnh hưởng của bão trước đó đã gây mưa lớn và lũ lụt ở khu vực đảo lớn.
Tuy nhiên, các cảnh báo bão đã được dỡ bỏ trong bối cảnh cơn bão đang có chiều hướng di chuyển ra xa khỏi quần đảo này.
Theo cơ quan dự báo thời tiết, dù bão lên đang di chuyển chậm với tốc độ 5 km một giờ.
Theo hướng Bắc Tây Bắc qua Thái Bình Dương. Song ảnh hưởng của bão vẫn có thể gây mưa lớn kéo theo lũ quét, gió to, thậm chí lốc xoáy.
Trước đó, quần đảo Hawaii đã tránh khỏi nguy cơ bị siêu bão lên đổ bộ trực tiếp vào.
Sau khi bão đã chuyển hướng và suy yếu thành bão nhiệt đới với sức gió khoảng 100 km một giờ.
Khu vực đảo lớn đã bị ảnh hưởng nặng nề do ảnh hưởng bão trong ngày 24 tháng 8.
Trong đó nhiều khu vực vẫn đang đối mặt với nguy cơ lũ quét. Tại Hilo, khu vực đông dân nhất ở đảo lớn.
Lượng mưa đo được từ ngày 22 đến 24 tháng 8 lên tới gần 800 mm.
Tại một số nơi, lượng mưa đo được thậm chí lên tới gần 1,15 mét.
Cảnh sát và cứu hộ đã phải giải cứu nhiều người dân bị mắc kẹt do nước dâng cao.
Cơ quan Kiểm soát An toàn Thực phẩm Quốc gia Rumani đã xác nhận đợt bùng phát dịch cúm lợn châu Phi.
Tại nông trại lợn giống lớn nhất nước này.
Theo đó, đã có khoảng 140.000 con lợn bị tiêu hủy để bảo đảm vệ sinh và ngăn chặn dịch lan rộng.
Theo thông báo của nhà chức trách Rumani, khu trang trại gồm 3 khu nhà liền kề và tọa lạc ở phía nam quận Braila.
Thuộc sở hữu của công ty Tebu Conzao.
Ngoài ra, nhà chức trách cũng cho biết một số hộ gia đình đã thả xác lợn bệnh xuống sông Danube.
Vì thế có thể loại virus nguy hiểm chết người này đã lây lan do nước sông.
Trong khi đó, truyền thông Rumani đưa tin đã có hàng trăm vụ bùng phát dịch cúm lợn châu Phi.
Tại các hộ nuôi lợn nhỏ lẻ cũng như nhiều trang trại tư nhân cỡ lớn, đặc biệt ở khu vực miền Nam nước này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.